năm hai nghìn mười sáu cũng là năm thành công trong việc thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài fdi
cụ thể tổng vốn fdi cả năm hai nghìn mười sáu ước đạt hai mươi bốn bốn tỷ đô la mỹ tăng bảy một so với năm hai nghìn mười năm

Kinh tế và tăng cường được cái năng lực của cộng đồng doanh nghiệp. Và tôi cho rằng đó là cái thành công quan trọng nhất của năm 2016. Năm 2016 cũng là năm thành công trong việc thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI. Cụ thể, tổng vốn FDI cả năm 2016 ước đạt 24,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,1% so với năm 2015. Đặc biệt, tỷ lệ giải ngân đạt con số kỷ lục 15,8 tỷ đô la Mỹ. Theo đó, cả vốn FDI đăng ký và giải ngân trong
Tiếp tục tăng trong năm 2017 thì tôi cho rằng là chịu tác động của cái yếu tố chúng ta thay đổi cái chính sách như vậy.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài hiện nay của Việt Nam đang hướng tới một cái sự thay đổi cơ bản.
Thay vì chúng ta tăng cường thu hút bằng mọi giá với cái việc là tăng quy mô.
Thậm chí là tăng quy mô vốn đăng ký chứ chưa phải là vốn mà thực hiện.
Thì chúng ta đã chú trọng hơn nhiều đến cái vấn đề chất lượng của cái thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Chất lượng ở đây kể cả vấn đề về đóng góp cho cái tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Về cái vấn đề về bảo vệ môi trường hay là kể cả cái vấn đề về khả năng giải ngân.
Tức là một cái sự thực tế của các cái nguồn vốn đăng ký.
Mà điểm nhấn là những tín hiệu tích cực trong cộng đồng doanh nghiệp.
Cùng với đó là nỗ lực cải cách từ chính phủ được kỳ vọng là sẽ giúp phục hồi.
Tăng thêm sinh lực cho người đầu tư và doanh nghiệp.
đây cũng chính là một trong những kết quả đạt được của nền kinh tế năm hai nghìn mười sáu

nhìn nhận kết quả năm hai nghìn mười sáu và nhận định về những cơ hội và thách thức trong thời gian tới
Chính phủ cũng đặt mục tiêu cụ thể cho kinh tế năm 2017 được thông qua tại kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Với những chỉ tiêu cụ thể như tăng trưởng GDP khoảng 6,7%, tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân khoảng 4%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 6 bảy địa phương.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Trong bối cảnh nền kinh tế trong nước và thế giới tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn.
Đây không phải là một mục tiêu dễ thực hiện.
Tuy nhiên, những tín hiệu tích cực trong cộng đồng doanh nghiệp kết hợp với ổn định kinh tế vĩ mô.
Nhiều chuyên gia và doanh nghiệp vẫn tỏ ra lạc quan về triển vọng kinh tế Việt Nam năm hai.

Nhưng nếu tôi nhắc lại là nếu như chúng ta biết sử dụng và tận dụng và phát huy được những cái điều kiện đấy.
Thì tôi cho rằng chúng ta có thể đạt được 6,7% trong năm 2017.
Tôi cho rằng các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đặt ra cho năm 2020.
Chúng ta đặt hầu hết là đều cao hơn so với năm 2019.
Tuy nhiên thì cá nhân tôi đánh giá là chúng ta vẫn có cơ hội.
Để có thể đạt được các mục tiêu đó.
Cụ thể là với tăng trưởng kinh tế khoảng 6,5.
Mức lạm phát sẽ thấp hơn khoảng tầm 4%.
Và cái tổng vốn đầu tư toàn xã hội khoảng 31,5% GDP.
Cộng với đó là cái xuất khẩu sẽ tiếp tục có cái tăng trưởng.
Nay chúng ta đang có cái phong trào khởi nghiệp.
Cũng như là cái niềm tin của giới kinh doanh.
Của các nhà doanh nghiệp, kể cả nhà đầu tư trong nước.
Cũng như nhà đầu tư nước ngoài đang tăng lên rất là nhiều.
Cộng với cái môi trường đang có những điều kiện thuận lợi.
Tôi tin rằng họ chính là cái lực lượng thực.
Để có thể tạo ra cái tăng trưởng kinh tế một cách cao.
Ổn định và bền vững như chúng ta đã mong muốn trong nhiều năm gần đây.
Phải nói năm 2017 là một trong những thời kỳ.
Mà nó sẽ mở ra cho nó hoạt động kinh tế của Việt Nam.
Có nhiều cái cơ hội, tôi giả dụ như nhiều cái hiệp định thương mại tự do có hiệu lực.
Và khi nó có hiệu lực như vậy thì sẽ rất là tốt.
Nếu như là chúng ta tận dụng được cái hiệp định thương mại tự do với Liên minh Á Âu.
Liên minh châu Âu, với Nhật Bản, với Hàn Quốc.
Thì cái điều này sẽ mở ra là cái khả năng chúng ta xuất khẩu được tương đối tốt.
Đó là một cái ý thứ nhất.
Cái ý thứ hai là một số những các mặt hàng chủ lực của chúng ta.
Đã bắt đầu tìm được những cái thị trường.
Len được vào những cái thị trường khó tính.
Cái sự quyết tâm của chính phủ, một chính phủ mà kiến tạo và chính phủ phục vụ.
Thì nó đang mở ra một cái xu hướng.
Tức là cái phong trào khởi nghiệp trong coi như toàn bộ cộng đồng các doanh nghiệp Việt Nam.
Với khí thế đó, với cái quyết tâm của chính phủ.
Với các cái cơ hội mà trước mắt như vậy.
Chúng tôi cho rằng là cái năm 2017 thì tiền đầu tư nước ngoài vẫn tiếp tục phát triển.
Cùng với đó, cam kết xây dựng hệ thống hành chính quốc gia thống nhất.
Hiệu lực, hiệu quả, thực hiện tốt nhiệm vụ kiến tạo.
Phát triển, liêm chính, hành động, phục vụ người dân, doanh nghiệp.
là một nhiệm vụ quan trọng nhất của nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định tại Diễn đàn Phát triển Việt Nam năm hai nghìn mười.
Diễn ra cuối năm 2016 vừa qua.
Tiếp tục tạo niềm tin và kỳ vọng cho người dân cũng như doanh nghiệp.
Về môi trường kinh doanh ổn định trong thời gian tới.
Trong thời gian vừa qua thì đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng tôi nhận được rất nhiều các chủ trương, đường lối chính sách.
Đặc biệt đã dỡ bỏ hơn 3.000 cái giấy phép con.
Để tạo mọi thuận lợi cho các doanh nghiệp, đặc biệt liên quan đến các thủ tục hành chính.
Thứ hai nữa, chúng tôi đánh giá là các thông tin về hội nhập kinh tế quốc tế.
Thông tin công khai liên quan đến mặt bằng sản xuất.
Rồi các khu công nghiệp để cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Được thuê với cái giá ưu đãi đã được minh bạch và công khai.
Một phần nữa là trong thời gian vừa qua thì.
Hàng loạt cái chính sách liên quan đến vĩ mô đã điều tiết lãi suất là hợp lý.
Để làm sao các doanh nghiệp đầu tư mạnh vấn đề liên quan đến đổi mới về khoa học công nghệ.
Cũng như có những phương án kinh doanh một cách hiệu quả.
Mặc dù Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP không được phê chuẩn.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam EU.
Tuy nhiên, trong năm 2017, những hiệp định thương mại có ý nghĩa quan trọng tương đương như TPP.
Như Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Và các hiệp định thương mại khác sẽ tiếp tục mở ra thị trường mới cho doanh nghiệp Việt Nam.
2016 và trước nữa thì chúng tôi dựa trên các mô hình dự báo.
Để xem là cái vận động thực chất của cái khả năng tăng trưởng kinh tế của chúng ta trong năm 2017.
Qua các quý thì chúng tôi tính toán ra như vậy và thấy rằng là cái kết quả sẽ đạt khoảng độ là 6,4%.
Với những điều kiện tương đối ổn định, không có gì bất thường, không có những rủi ro quá lớn, bởi vì có rủi ro quá lớn.
Hay là bất thường thì có thể tăng trưởng không được như vậy.
Còn nếu mà có những cái cũng cái thuận lợi cũng bất thường hoặc là có những cái cách đột phá đặc biệt.
Thì nó có thể vượt lên cái con số đó.
Ở đây chúng tôi dùng cái kịch bản nó tương đối là ở mức trung dung.
Và điều nó phản ánh rằng là đặt ra cái chỉ tiêu.
Mà nếu không có những cái nỗ lực đặc biệt mà chỉ dựa trên những điều kiện bình thường ấy thì nó không đơn giản, nó không đơn giản.
Đồng thời với việc đó thì cái chỉ tiêu tăng trưởng này nó gắn liền với cái chỉ tiêu lạm phát.
Bởi vì nó không tách rời nhau và chúng ta rất khó.
Thực sự hầu như không thể đạt được hai cái chỉ tiêu này một cách đồng thời.
Tức là tăng trưởng thì cao mà lạm phát thì lại thấp.
Bởi vì do cái cơ cấu mô hình kinh tế của Việt Nam hiện nay là nó không cho phép.
Một trong những lĩnh vực sẽ tiếp tục là thách thức to lớn cho kinh tế nước ta 2017 là nông nghiệp.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, trong năm 2017 biến đổi khí hậu diễn ra phức tạp.
Khó lường và nhiều khó khăn vẫn tồn tại sẽ là thách thức lớn cho nông nghiệp.
Ở lĩnh vực xuất khẩu, một trong những trụ cột kinh tế quan trọng được dự báo tiếp tục gặp khó khăn.
Khi kim ngạch một số mặt hàng xuất khẩu chủ lực như gạo, dệt may, da dày sụt giảm.
Mặc dù mục tiêu cho năm 2017, chính phủ cũng chỉ đặt ở mức tăng trưởng từ 6 tới.
Thấp hơn từ 3 tới 4% so với mục tiêu đề ra trong năm 2016.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia kinh tế, áp lực nợ công, vấn đề giải quyết nợ xấu cũng sẽ là một thách thức.
Còn phải tiếp tục giải quyết trong năm 2017 và các năm tiếp theo.
Kinh tế Việt Nam năm 2017 có những tín hiệu khả quan.
Tuy nhiên, để hoàn thành mục tiêu chính phủ đặt ra là tăng trưởng GDP năm 2017 là 6,7.
Sẽ không dễ dàng trước những thách thức không hề nhỏ.
Bên cạnh những tín hiệu khả quan của nền kinh tế, nhiều chuyên gia cũng đưa ra nhận định mục tiêu 6,7.
Sẽ không dễ thực hiện trong bối cảnh chung của kinh tế thế giới.
Và trong nước, năm 2017 được nhận định là một năm tiếp tục khó khăn.
Trong năm 2017 thì chúng ta có mấy cái thách thức là trong đó thì là có khả năng là cái lạm phát sẽ tăng trở lại.
Và nó làm cho cái việc điều hành kinh tế trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Bởi vì nó có thể làm phá vỡ những cái cân bằng vốn có ở trên lãi suất, ở trên tỷ giá.
Và vì thế nó làm cho các cái dẫn tới những cái điều hành mà phải thay đổi đi.
Và từ đó thì các quyết định của nền kinh tế, của các doanh nghiệp là cũng trở nên khó khăn hơn.
Và tạo ra những cái hiệu ứng mới.
Thì đó là một cái khó khăn.
Cái điểm thứ hai là về cái hiệu ứng của cái việc hội nhập.
Khi mà chúng ta là có cái sự TPP hiện nay đang bị thoái lui hoặc là đang không rõ ràng.
Thì có thể là những cái hiệu ứng về đầu tư vốn là một động lực tăng trưởng lớn của Việt Nam trong gần đây.
Thì sẽ giảm đi, đầu tư nước ngoài sẽ giảm đi.
Và vì thế mà các doanh nghiệp của nước ngoài khi họ rút vốn thì có thể là gây ra một cái hiệu ứng làm giảm.
Cái tăng trưởng kinh tế của Việt Nam và nó lan tỏa.
Cả những cái ngành khác của Việt Nam nữa.
Cùng với đó thì nền kinh tế cũng sẽ tiếp tục phải đối mặt với nhiều thách thức điều hành kinh tế vĩ mô.
Như kiểm soát lạm phát, vấn đề nợ công, nợ xấu và cả những khó khăn do biến đổi khí hậu.
Thách thức trước mặt chúng ta là gì?
Chúng ta là nền kinh tế vẫn tiếp tục đối mặt với những các cái khó khăn.
Các cái thứ như là cơ sở hạ tầng cần tiếp tục hoàn thiện.
Nguồn lực cần tiếp tục được đào tạo bồi dưỡng.
Sử dụng có hiệu quả cái nguồn vốn chung cả công và nguồn vốn tư.
Trong cái bối cảnh kinh tế ở trong nước của chúng ta cũng gặp nhiều cái khó khăn.
Thứ nhất đó là cái kinh tế thế giới nó phục hồi chậm.
Cái thương mại toàn cầu cũng phục hồi rất là chậm.
Mà cái độ mở nền kinh tế của chúng ta thì rất là cao.
Điều này nó phản ánh cái tăng trưởng nền kinh tế Việt Nam phụ thuộc rất nhiều vào cái nhu cầu của thế giới.
Cái thứ hai nữa là biến đổi khí hậu đã ảnh hưởng rất nặng nề đến khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình kinh tế và dự báo

Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình.